Các thành viên tổ công tác đặc biệt của Chính phủ, các đồng chí bí thư, chủ tịch các tỉnh, thành phố dự cuộc họp tại các điểm cầu địa phương.
Phát biểu mở đầu hội nghị, Thủ tướng Phạm Minh Chính đề nghị các đại biểu tập trung đánh giá tình hình dịch bệnh trong 2 tuần vừa qua.
Những việc đã làm được, chưa làm được, chỉ rõ nguyên nhân, rút ra bài học kinh nghiệm.
Đồng thời dự báo tình hình sắp tới, xác định nhiệm vụ, giải pháp để lãnh đạo, chỉ đạo thống nhất toàn quốc trong phòng chống dịch.
Tiếp tục định hướng công việc trong những tuần tới.
Đây là thời điểm hết sức quan trọng, nhất là sau hội nghị Trung ương 4 đã bàn rất kỹ, thảo luận rất sôi nổi về công tác phòng chống dịch.
Theo báo cáo của Bộ Y tế, từ ngày 25 tháng 9 đến mùng 8 tháng 10, số ca mắc trong cộng đồng giảm 44,7% so với 2 tuần trước, giảm 47,3% so với một tuần trước đó.
Trong tuần, Hà Nội ghi nhận 5 ca, giảm 10 ca so với tuần trước.
Tp hcm mười năm.
Ca, giảm 14.766.
Ca, giảm 559.
Ca, giảm mười chín.
ca giảm 57.
Ca, giảm 18.
Đến nay, tình hình dịch cơ bản đã được kiểm soát trên phạm vi toàn quốc.
Các địa phương thực hiện giãn cách xã hội và tăng cường giãn cách xã hội đã kiểm soát được tình hình.
Tại tp hcm, Bình Dương, Đồng Nai, Long An.
Số ca nhiễm mới và tử vong đã giảm rõ rệt.
Công tác an sinh xã hội được đảm bảo, an toàn trật tự xã hội được giữ vững.
Đời sống của nhân dân trong vùng dịch được ổn định.
Lòng tin của nhân dân đối với Đảng, nhà nước được giữ vững.
Tuy nhiên, tình hình dịch bệnh trong nước vẫn diễn biến khó lường.
Nguy cơ dịch bệnh gia tăng và bùng phát trở lại có thể xảy ra ở bất cứ đâu, bất kỳ khi nào.
Nhất là thời gian qua, đã có số lượng lớn người dân di chuyển về quê.
Từ các địa phương nới lỏng giãn cách xã hội.
Ẩn nguy cơ xảy ra đợt dịch tiếp theo.
Cổng thông tin điện tử chính phủ sẽ tiếp tục cập nhật thông tin về cuộc họp quan trọng này.
Thưa quý vị và các bạn, mới đây, Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai có chỉ thị hỏa tốc.
Về việc thực hiện các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Và từng bước phục hồi, phát triển kinh tế xã hội trên địa bàn tỉnh.
Theo đó, từ ngày 9 tháng 10, người dân ra đường không cần giấy đi đường.
Nhiều dịch vụ kinh doanh được phép mở lại.
Chủ tịch ubnd tỉnh Đồng Nai Cao Tiến Dũng yêu cầu thực hiện một số biện pháp phòng chống dịch.
Kể từ lúc giờ ngày chín tháng mười đối với khu vực ngoài vùng phong tỏa.
Cụ thể, về việc đi lại người dân. Bỏ các loại giấy đi đường.
Bỏ việc hạn chế lưu thông từ 18 h đến 6 h sáng hôm sau.
Đề nghị người dân luôn nêu cao ý thức tự giác, chủ động và động viên người thân.
Cùng gia đình tự bảo vệ, chăm sóc sức khỏe.
Và sống an toàn, thực hiện nghiêm 5K.
Khi tham gia lưu thông, người dân phải sử dụng mã QR trên ứng dụng pc covid.
Và thể hiện lịch sử tiêm chủng.
Trường hợp không có mã qr thì xuất trình giấy xác nhận đã tiêm vaccine ngừa covid mười chín.
Ít nhất một mũi, đối với loại vaccine tiêm hai mũi và 14 ngày sau tiêm.
Hoặc giấy xác nhận đã khỏi bệnh covid mười chín dưới 6 tháng khi các cơ quan chức năng yêu cầu.
Khuyến cáo người dân chưa được tiêm vaccine chỉ tham gia lưu thông khi thật sự cần thiết.
Đối với việc đi lại ngoài tỉnh, khi thực sự cần thiết phải di chuyển thì thực hiện theo đúng quy định.
Và tuân thủ các điều kiện, yêu cầu của địa phương nơi đến.
Về các chốt kiểm soát phòng chống dịch. Bỏ các chốt kiểm soát phòng chống dịch.
Chuyển qua hoạt động các tổ tuần tra kiểm soát trên từng địa bàn.
Chỉ duy trì các chốt kiểm soát giáp danh tp hcm và các tỉnh lân cận.
Và các chốt khu vực phong tỏa trong phạm vi hẹp nhất.
Trường hợp cần thiết, Chủ tịch ubnd cấp huyện quyết định thành lập các chốt kiểm soát.
Tiếp giáp quốc lộ thuộc địa bàn quản lý, đảm bảo không cản trở lưu thông.
Đối với các trường hợp đủ điều kiện lưu thông và chịu trách nhiệm về quyết định của mình.
Các hoạt động của các cơ quan, đơn vị, tổ chức cá nhân.
Cán bộ, công chức, viên chức và người lao động làm việc tại công sở.
Với số lượng do thủ trưởng các cơ quan, đơn vị quyết định để đảm bảo hoàn thành nhiệm vụ được giao.
Được tổ chức hội họp, các sự kiện tập trung dưới 30 người trong một phòng và bảo đảm giãn cách.
Yêu cầu người tham gia đã được tiêm đủ liều vaccine hoặc đã điều trị khỏi bệnh COVID-19 dưới 6 tháng.
Các hoạt động thể dục thể thao, trừ các hoạt động thể thao dưới nước.
Trong nhà tập trung dưới mười người tại một điểm, còn ngoài trời thì tập trung dưới 15 người tại một địa điểm.
Hoạt động của các cơ sở tôn giáo, tín ngưỡng, thờ tự tập trung tối đa 10 người.
Khoảng cách tối thiểu giữa người với người là 2 mét.
Hoạt động giáo dục đào tạo tiếp tục tổ chức dạy học gián tiếp trên môi trường internet.
Qua truyền hình.
Riêng đám tang, đám cưới tập trung không quá 30 người cùng một thời điểm.
Cơ sở địa điểm nghỉ dưỡng, khách sạn, nhà nghỉ, điểm tham quan du lịch được hoạt động tối đa 50 công suất.
Các nhà hàng trong các cơ sở lưu trú, cơ sở nghỉ dưỡng, tham quan du lịch không tổ chức buffet cho khách.
Điều kiện những người này phải được tiêm ít nhất một mũi đối với loại vaccine tiêm hai mũi.
Và 14 ngày sau tiêm hoặc giấy xác nhận đã khỏi bệnh covid mười chín dưới 6 tháng.
Các hoạt động sản xuất kinh doanh, dịch vụ được hoạt động.
Các hoạt động sản xuất, kinh doanh, thương mại dịch vụ được hoạt động.
Công trình giao thông, xây dựng, cơ sở kinh doanh dịch vụ, hàng hóa thiết yếu, ngân hàng, chứng khoán.
Bưu chính, viễn thông, dịch vụ hỗ trợ vận chuyển, xuất nhập khẩu hàng hóa, hoạt động kinh doanh thương mại điện tử.
Dịch vụ sửa chữa, bảo trì các loại xe, máy móc, thiết bị dân dụng, công nghiệp, trung tâm thương mại.
Siêu thị, siêu thị mini, cửa hàng tiện lợi, cửa hàng tạp hóa, chợ đầu mối, chợ truyền thống.
Thực hiện đảm bảo an toàn phòng chống dịch.
Đối với các cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống không phục vụ tại chỗ, chỉ được bán hàng mang đi.
Cơ sở cắt tóc, gội đầu được hoạt động không quá mười người cùng một thời điểm.
Đối với các doanh nghiệp, cơ sở sản xuất hàng hóa trong và ngoài khu công nghiệp.
Cụm công nghiệp tiếp tục thực hiện các hoạt động của đơn vị.
Theo quy định của Ủy ban nhân dân tỉnh, kế hoạch từng bước phục hồi các hoạt động kinh tế xã hội.
Đảm bảo công tác phòng chống dịch.
Các cơ sở khám bệnh, chữa bệnh, trừ phẫu thuật thẩm mỹ, cơ sở kinh doanh, vật tư.
Sinh phẩm, trang thiết bị y tế công lập, ngoài công lập được hoạt động.
Yêu cầu các cơ sở và người dân tham gia các hoạt động này đảm bảo tiêm đủ liều vaccine.
Hoặc tiêm mũi 1 sau mười bốn ngày, hoặc người đã khỏi bệnh covid mười chín dưới 6 tháng.
Tuân thủ 5K, bảo đảm khoảng cách và thực hiện công tác phòng chống dịch theo quy định. Thưa quý vị và các bạn, đến đây thì thời lượng dành cho chương trình cũng đã hết. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.